Riêng đối tượng điều khiển xe nhanh chóng bỏ chạy vào rừng cao su tẩu thoát.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ một xe máy, một khẩu súng ngắn cùng 4 viên đạn, loại bắn đầu đạn cao su.
Trong đó hai viên đạn còn nguyên cùng với các dụng cụ như đoạn bẻ khóa, kềm, kéo, nghi sử dụng mục đích trộm cắp.
Đối tượng khai nhận tên Nguyễn Duy Khánh, ngụ xã Long Hà, huyện Phú Riềng.
Từ tháng 10 năm 2022 đến khi bị bắt đã gây ra 4 vụ trộm cắp tài sản.
Khánh là đối tượng trộm chuyên nghiệp đã từng bị 5 tòa án xét xử với 5 bản án về tội trộm cắp tài sản.
Tổng mức án là 6 năm 4 tháng tù giam.
Chúng ta đã thấy là xuất hiện rất nhiều các cái vụ mà người dân đã có những cái hành vi chống đối các lực lượng chức năng.
Thậm chí là họ đã có những cái hành vi gây thương tích cho các cái cán bộ lực lượng đang thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Một loạt những cái vụ mà chúng ta xảy ra trong cái thời gian vừa qua.
Đã cảnh báo một cái tình trạng rằng là đã có một cái bộ phận họ đã bất chấp pháp luật.
Coi thường pháp luật và coi thường cái tính mạng, sức khỏe của người khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người.
Liên quan đến vụ việc xe ô tô đâm tử vong thiếu tá cảnh sát giao thông và hai người dân.
Theo cơ quan điều tra, đây là vụ việc đặc biệt nghiêm trọng.
làm chết 3 người.
Cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ các nội dung liên quan đến vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc, lực lượng chức năng tỉnh Long An đã khống chế bắt giữ tại chỗ hai đối tượng.
Qua kiểm tra phương tiện, cơ quan chức năng phát hiện và thu giữ 5 kg chất nghi ma túy đá và 4 bánh nghi heroin.
Qua làm việc, lực lượng chức năng tiếp tục khám xét các địa điểm liên quan trên địa bàn huyện Đức Hòa.
Tạm giữ thêm 3 đối tượng khác.
Thu giữ thêm 1 kg chất nghi ma túy đá và 14 kg bánh nghi là heroin.
Trước đó, chiều ngày 21 tháng 4, Công an huyện Đức Hòa phối hợp với các đơn vị chức năng.
Thực hiện nhiệm vụ chốt chặn trên đoạn đường tỉnh 824, đoạn qua xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 49C 29601 lưu thông với tốc độ nhanh.
Chạy về hướng thành phố Hồ Chí Minh có nhiều biểu hiện khả nghi.
Cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa.
Đã ra tín hiệu dừng xe kiểm tra, nhưng tài xế không chấp hành hiệu lệnh.
Mà đâm thẳng vào lực lượng chức năng để bỏ chạy.
Sau đó, chiếc ô tô tiếp tục đâm vào một số phương tiện giao thông đang lưu thông trên đường rồi lật nghiêng.
Vụ việc đã làm thiếu tá Nguyễn Xuân Hào, đội cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa.
và hai người dân là huỳnh nguyễn trí mẫn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn tử vong tại bệnh viện

vụ việc đã làm thiếu tá nguyễn xuân hào đội cảnh sát giao thông công an huyện tức hòa

mà đâm thẳng vào lực lượng chức năng để bỏ chạy

và phan thị kim thanh sinh năm hai nghìn bốn tử vong tại bệnh viện tức hòa
Vừa qua, đã có cán bộ chiến sĩ công an hy sinh trong khi thi hành công vụ.
Những vụ việc này cho thấy các đối tượng thể hiện sự coi thường pháp luật, coi thường trật tự kỷ cương.
Tình trạng này bắt nguồn từ sự thiếu hiểu biết pháp luật của một bộ phận người dân.
Bên cạnh đó, các quy định về xử lý hành chính đối với các vi phạm chống người thi hành công vụ còn thiếu.
Khung hình phạt đối với tội phạm chống người thi hành công vụ còn nhẹ, chưa đủ sức răn đe.
Những cái hành vi này chúng ta phải lên án một cách rất là nghiêm khắc và chúng ta cần phải xử lý một cách kịp thời và nghiêm minh.
Mới có cái tác dụng răn đe cũng như là phòng ngừa cho những người khác.
Điều 330 Bộ Luật Hình sự 2015 sửa đổi năm 2017 quy định về tội chống người thi hành công vụ như sau.
Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc dùng thủ đoạn khác cản trở người thi hành công vụ thực hiện công vụ.

Họ thực hiện hành vi trái pháp luật thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Có tổ chức, phạm tội hai lần trở lên, xúi giục, lôi kéo, kích động người khác phạm tội, gây thiệt hại về tài sản 50 triệu.